Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Hôm nay, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức gặp gỡ cán bộ công đoàn, công nhân viên chức lao động tiêu biểu về thực hiện 7 chương trình đột phá mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10 đã đề ra.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 1,2 triệu đoàn viên công đoàn. Đây là lực lượng quan trọng làm ra của cải vật chất, xây dựng và phát triển thành phố ngang tầm với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Thành phố đã có nhiều chủ trương và chính sách để đồng hành với doanh nghiệp như tổ chức chương trình gặp gỡ.
Tặng quà cho công nhân và người lao động nhân dịp đầu năm, chương trình trường học ở các khu công nghiệp, nhà ở, nhà văn hóa cho công nhân, chuỗi cửa hàng sạch về an toàn thực phẩm có trợ giá tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Tại buổi gặp gỡ, đã có gần 30 ý kiến của các đại biểu đại diện cho công nhân, viên chức và người lao động đang làm việc trong các trường học, bệnh viện và các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Đề cập đến những vấn đề cần quan tâm hiện nay như chế độ bảo hiểm, tiền lương và làm thêm giờ, an toàn thực phẩm, vệ sinh môi trường.
Lãnh đạo thành phố đã ghi nhận những ý kiến đề xuất của các công đoàn cơ sở về nâng cao đời sống văn hóa, tinh thần cho người lao động.
Trong đó, thành phố sẽ ưu tiên về quỹ đất để xây dựng nhà ở công nhân, nhà ở xã hội cho những người có thu nhập thấp, có chính sách đào tạo và phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao trong công nhân viên chức và người lao động và xây dựng nhiều nhà văn hóa công nhân ở tại các khu công nghiệp.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ C66 Bộ Công an vừa có công văn yêu cầu các đơn vị trực thuộc rà soát lại công tác phòng chống cháy nổ của các hộ kinh doanh sản xuất nhỏ lẻ sau hàng loạt các vụ cháy nổ gây thiệt hại về người và tài sản trên cả nước. Theo đó, nhằm kiềm chế sự gia tăng về số vụ và thiệt hại.
cục cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ c sáu mươi sáu bộ công an vừa có công văn yêu cầu các đơn vị trực thuộc ra soát lại công tác phòng chống cháy nổ của các hộ kinh doanh sản xuất nhỏ lẻ sau hàng loạt các vụ cháy nổ gây thiệt hại về người và người

cục cảnh sát phòng cháy chữa chống chống chống chống chống chống chống
Ghe. Sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng cứu nạn cứu hộ thuộc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương và các lực lượng phối hợp đã đến hiện trường nỗ lực lặn tìm kiếm hai nạn nhân.
Nhiều năm qua, hàng chục nghìn hộ dân ở khu vực phía bắc sông Gianh thuộc thị xã Ba Đồn và huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình luôn phải sống trong cảnh thiếu nước sạch do nguồn nước tại đây bị nhiễm phèn và nhiễm mặn.
Mong muốn có nguồn nước sạch để sử dụng là mơ ước của người dân nơi đây.
Tuy nhiên, nguyện vọng chính đáng này của người dân hiện chưa được giải quyết do dự án cấp nước giai đoạn 2 tại đây chưa được triển khai.
Hộ gia đình ông Nguyễn Bá Phùng, phường Quảng Phong, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình, hàng chục năm qua phải sử dụng nguồn nước bị nhiễm phèn, nhiễm mặn để sinh hoạt hàng ngày.
Việc sử dụng nguồn nước không bảo đảm vệ sinh khiến cho gia đình ông và hàng chục nghìn hộ dân nơi đây không hề yên tâm.
Tâm tư và nguyện vọng của người dân Quảng Phong nói riêng và nói chung là.

Vừa qua, giai đoạn 1 của dự án cấp nước sạch Quảng Trạch do chính phủ Hungary tài trợ.
Được đưa vào sử dụng đã phát huy hiệu quả, đưa nguồn nước sạch đến với bà con 10 xã thuộc vùng Nam sông Gianh.
Tuy nhiên, hiện nay 12 xã vùng Bắc sông Danh thuộc huyện Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn.
với hơn 80 hộ dân vẫn thiếu nước sạch sinh hoạt.
Để có nước sử dụng, hàng ngày người dân nơi đây phải bỏ ra một số tiền không nhỏ để mua nước sạch.
Với giá từ 70 đến 130 nghìn đồng một mét khối.
Hai xã ở vùng phía Bắc sông Giên là các xã ở huyện Quảng Trạch và một số phường.
Thị xã Ba Đồn thì là đến bây giờ thì là cái nguồn nước sạch là vẫn đang là khó khăn.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn và kiến nghị lên Chính phủ và các bộ ngành trung ương.
Quan tâm để hỗ trợ tiếp tục giai đoạn 2 của dự án nước sạch do chính phủ Hungary tài trợ.
Để đảm bảo là 12 xã của phía Bắc sông Gianh của huyện Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn là.
Có nguồn nước sạch để phục vụ cuộc sống cũng như trong sản xuất.
Việc.
Không có nước sạch để sinh hoạt không chỉ khiến cuộc sống của người dân nơi đây gặp nhiều khó khăn.
Mà nguy cơ phát sinh các loại bệnh do sử dụng nguồn nước không bảo đảm.
Do đó, việc sớm triển khai giai đoạn 2 dự án nước sạch tại Quảng Trạch.
Là mong ước của hàng chục nghìn hộ dân đang từng ngày thiếu khát nước sạch.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 15 giờ hôm nay 30 tháng 7.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 120,3 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển phía đông nam tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc khoảng 460 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11, cấp 12.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 15 h ngày 30 tháng 7.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 120,3 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển phía đông nam tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc khoảng 460 km.
Về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11, cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc.
Sau đó đổi hướng di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km, đi vào đất liền tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 giờ ngày 31 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 27,5 độ Vĩ Bắc.

Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Đây là tin cuối cùng về bão số 5.
Không đổ bộ vào Việt Nam, cơn bão thứ 9 trong năm nay có tên là Nesat.
Đã đổ bộ vào tỉnh Phúc Kiến, Đông Nam Trung Quốc với vận tốc 118 km một giờ.
Trong khi cơn bão thứ 10 dự kiến sẽ đổ bộ ngay sau đó.
Hiện tại Trung Quốc đã triển khai kế hoạch khẩn cấp ứng phó.
Với hai cơn bão nối tiếp nhau tới cùng.
Cơn bão Nesat đổ bộ vào thành phố Duyên Hải Phúc Thanh, Trung Quốc.
Vào khoảng 5 giờ sáng theo giờ Việt Nam sau khi quét qua đảo Bình Đàm.
Giới chức tỉnh Phúc Kiến đã cho sơ tán hơn 3.100 người để tránh bão.
Dự kiến trong đêm nay hoặc sáng mai, cơn bão thứ 10 sẽ đổ bộ vào tỉnh Phúc Kiến.
mang theo mưa lớn cho khu vực Đông Nam và Đông Trung Quốc.
Cũng như tại tỉnh Sơn Đông.
Để có thể đối phó với tình hình mưa bão, giới chức địa phương sẽ phải báo cáo.
Với Quốc vụ viện Trung Quốc trong vòng 2 giờ đồng hồ.
Và gửi đội cứu hộ đến khu vực bị ảnh hưởng trong vòng 24 giờ.
Trước đó, bão Nesat đã quét qua Đài Loan, Trung Quốc khiến hơn 80 người bị thương.
Nhiều trường học và các cơ quan công quyền phải đóng cửa.
Trong khi các chuyến bay đã bị hoãn hoặc bị hủy.
Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Cũng trong sáng nay, Trung Quốc đã tổ chức lễ duyệt binh quy mô lớn.
Nhân dịp kỷ niệm 90 năm thành lập Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Đây là lần đầu tiên Trung Quốc duyệt binh để kỷ niệm ngày lễ này.
Kể từ khi thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa năm 1949.
Tham gia lễ duyệt binh có khoảng hơn 10.000 sĩ quan, quân nhân.
Cùng nhiều loại vũ khí, trang thiết bị quân sự.
Trong đó có khoảng 40% số vũ khí, trang thiết bị mới lần đầu tiên được ra mắt với công chúng.
Hơn 100 máy bay chiến đấu của ba quân chủng lục quân, hải quân và không quân cũng tham gia buổi lễ.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản, Chủ tịch nước Trung Quốc.
Đồng thời là Chủ tịch Quân ủy Trung ương, ông Tập Cận Bình đã tiến hành duyệt đoàn quân.
Trong bài phát biểu tại buổi lễ, ông Tập Cận Bình khẳng định mục tiêu xây dựng của quân đội Trung Quốc.
Cần lên ngang với tầm thế giới.
Lễ duyệt binh được tổ chức tại căn cứ huấn luyện Chu Hòa Nhật ở khu tự trị Nội Mông, miền Bắc Trung Quốc.
Đây là căn cứ huấn luyện hiện đại nhất của Trung Quốc và là căn cứ huấn luyện lớn nhất của châu Á.
Sau khi Triều Tiên vừa tiến hành vụ thử tên lửa thứ 11 trong năm nay.
Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc Song Young-moo thông báo quân đội nước này sẽ nâng cấp các hệ thống tên lửa Patriot.
Để bảo vệ thủ đô Seoul và những khu vực lân cận.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Hàn Quốc ông Song Young Mu cho rằng việc Triều Tiên phóng tên lửa đạn đạo liên lục địa.
2 ngày trước là một hành động đe dọa đến bán đảo Triều Tiên và cộng đồng quốc tế.
Ông kêu gọi quân đội cần phải luôn sẵn sàng đối phó trước các động thái khiêu khích từ phía Triều Tiên.
Ngoài ra, vị quan chức này cũng nhấn mạnh Hàn Quốc sẽ tăng cường khả năng phòng không tại Seoul và tỉnh Gyeonggi.
Với dân số tổng cộng khoảng 20 triệu người, thông qua việc nâng cấp các hệ thống tên lửa Patriot.
Trong khi đó, không quân Mỹ đã điều động hai máy bay ném bom B-1B bay qua bán đảo Triều Tiên.
Nhằm phản ứng trực tiếp với các vụ thử tên lửa mới đây của Bình Nhưỡng.
Trong khi đó, hai máy bay chiến đấu F-2 của Nhật Bản và hai máy bay ném bom B-1 của Mỹ.
Đã tiến hành diễn tập chung ở ngoài khơi bán đảo Triều Tiên.
Nhằm tăng cường năng lực đánh chặn và ứng phó của Liên minh Nhật Mỹ.
Cũng như thể hiện ý chí và khả năng của Nhật Bản trong khu vực.
Đáp lại, Bộ Ngoại giao Triều Tiên cảnh báo nếu Mỹ tăng cường các biện pháp trừng phạt.
Triều Tiên sẽ phải đáp trả bằng các hành động pháp lý nghiêm khắc như đã công bố.
Người dân Venezuela hôm nay bắt đầu đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử quốc hội lập hiến.
Mà Tổng thống Nicolas Maduro cam kết sẽ giúp chấm dứt cuộc khủng hoảng kinh tế và chính trị.
Thông qua việc sửa đổi hiến pháp. Hơn 6.200.
Trăm ứng cử viên đã tham gia tranh cử vào cơ quan quốc hội lập hiến ở Venezuela.
Bao gồm 545 ghế, trong đó có 364 người sẽ đại diện cho các địa phương.
Và 181 người sẽ đại diện cho các lĩnh vực và ngành nghề.
Sau khi thành lập, Quốc hội lập hiến sẽ có nhiệm vụ sửa đổi bản hiến pháp năm 1999.
Theo đề xuất của Tổng thống Maduro.
Trước đó, ông Maduro cho rằng cuộc bầu cử sẽ mang lại sự ổn định và hòa bình cho đất nước này.
Đồng thời khẳng định đây là một cuộc bầu cử quan trọng nhất được tổ chức.
Trong hệ thống chính trị của Venezuela.
Tổng thống Maduro tin tưởng các cử tri sẽ thực thi quyền tự quyết và quyền công dân của mình.
Venezuela đang phải đối mặt với cuộc khủng hoảng chính trị trầm trọng.
Và tình trạng bạo lực leo thang căng thẳng trong gần 4 tháng qua.
Phe đối lập tuyên bố rằng họ sẽ không từ bỏ ý định biểu tình bất chấp những lệnh cấm của chính phủ.
Theo đó, những ai vi phạm sẽ bị phạt tù từ 5 tới 10 năm.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.